Ba người đã thiệt mạng trong vụ xả súng xảy ra tại thành phố Rotterdam của Hà Lan.
Cảnh sát đã bắt giữ nghi phạm và đang điều tra động cơ gây án.
Cảnh sát cho biết kẻ tấn công đã nổ súng trong một căn hộ nhà riêng.
Khiến một phụ nữ 39 tuổi và con của người này là một bé gái 14 tuổi thiệt mạng.
Sau đó xông vào một bệnh viện trường đại học cách đó khoảng 1,5 km, bắn chết một người khác.
Người đàn ông 32 tuổi này cũng phóng hỏa cả ngôi nhà và bệnh viện trên.
Cảnh sát sau đó đã bắt giữ ngay đối tượng.
Người này được cho là hành động một mình. Nghi phạm trước đây có tiền án bạo lực với động vật.
Mỹ đã áp đặt các biện pháp trừng phạt mới đối với một số cựu quan chức Sudan và hai công ty.
Trong đó có một công ty có trụ sở tại Nga, bị cáo buộc làm trầm trọng thêm tình trạng bất ổn ở Sudan.
Đây là các lệnh trừng phạt mới nhất do Washington ban hành.
Sau khi giao tranh giữa quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF bán quân sự nổ ra vào giữa tháng 4 vừa qua.
Trong một tuyên bố, Thứ trưởng phụ trách khủng bố và tình báo tài chính của Bộ Tài chính Mỹ Brian Nelson khẳng định.
Hành động này của chính quyền Washington nhắm vào những người gây ra xung đột vì lợi ích cá nhân.
Và làm ảnh hưởng tới các nỗ lực tìm kiếm một giải pháp hòa bình, dân chủ ở Sudan.
Lệnh trừng phạt của Bộ Tài chính Mỹ nhắm vào Ali Karti, Bộ trưởng Ngoại giao dưới thời cựu Tổng thống Omar al-Bashir.
Và sau đó trở thành lãnh đạo của phong trào Hồi giáo Sudan sau khi ông Bashir bị lật đổ vào năm 2010.
Theo Bộ Tài chính Mỹ, lệnh trừng phạt cũng liên quan tới GSK Advanced Company.
Một công ty có trụ sở tại Sudan đã được sử dụng làm kênh mua sắm cho RSF.
Bộ Tài chính Mỹ cho biết GSK đã làm việc với công ty cung cấp thiết bị quân sự Aviches có trụ sở tại Nga.
Cũng nằm trong danh sách trừng phạt của Washington ngày 28 tháng 9.
Để sắp xếp việc mua sắm các linh kiện và vật tư.
Cũng như tổ chức các khóa học huấn luyện kỹ năng sử dụng máy bay không người lái cho các thành viên RSF.
Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg đã tái khẳng định quan điểm ủng hộ Ukraine của liên minh quân sự này.
Tuyên bố được ông Stoltenberg đưa ra vào ngày hôm qua tại cuộc họp báo chung với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nhân chuyến thăm tới Kiev.
Phát biểu trong buổi họp báo, Tổng thư ký Stoltenberg cho biết Ukraine chưa bao giờ gần hơn với tư cách thành viên NATO như thời điểm hiện nay.
Ông cũng thông báo NATO đã nhất trí với các công ty sản xuất vũ khí về các hợp đồng khung trị giá 2,4 tỷ euro.
Tương đương khoảng 2,53 tỷ đô la Mỹ.
Các hợp đồng này sẽ giúp các nước thành viên NATO bổ sung kho vũ khí của mình và tiếp tục hỗ trợ vũ khí và đạn dược cho Ukraine.
Về phần mình, Tổng thống Zelensky khẳng định sẽ nỗ lực hết sức để Ukraine trở thành thành viên chính thức của NATO.
Liên quan tới việc ba nước Liên minh châu Âu EU là Ba Lan, Hungary và Slovakia cấm vận hàng nông sản của Ukraine.
Ukraine mới đây thông báo có thể rút đơn khiếu nại ở Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Nếu ba nước này cam kết không áp dụng các biện pháp hạn chế hàng hóa trong tương lai.
Bộ Kinh tế và Thương mại Ukraine nhấn mạnh các lệnh hạn chế đơn phương của ba nước trên là bất hợp pháp và không thỏa đáng.
Bộ này cũng cho rằng việc đệ đơn kiện lên WTO là bước đi phù hợp.
Đồng thời khẳng định chỉ khi ba nước đảm bảo không có những hạn chế như vậy trong tương lai, Kiev mới tuyên bố tranh chấp đã được giải quyết.
Hôm 15 tháng 9 vừa qua, lệnh cấm nhập khẩu của Ủy ban châu EC đối với lúa mì, ngô.
Cải, dầu và hướng dương của Ukraine sang Bulgaria, Hungary, Ba Lan, Slovakia và Rumani đã hết hạn.
Và EC đã dỡ bỏ các hạn chế tạm thời áp đặt với ngũ cốc của Ukraine.
Mặc dù vậy, Ba Lan, Hungary và Slovakia vẫn quyết định đưa ra các hạn chế đơn phương.
Đối với việc nhập khẩu ngũ cốc từ Ukraine, lấy lý do vì bảo vệ thị trường trong nước.
Đức mới đây đã ký thỏa thuận mua hệ thống tên lửa siêu thanh Aropa do Israel sản xuất.
Đây sẽ là một phần quan trọng trong hệ thống phòng không của Liên minh châu Âu EU. Phát biểu họp báo chung với người đồng cấp Israel Yoav Gallant, Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius nhấn mạnh lễ ký kết thỏa thuận là ngày lịch sử đối với cả hai nước. Thỏa thuận trị giá 3,5 tỷ đô la Mỹ này là thương vụ lớn nhất trong ngành quốc phòng Israel. Ông Pistorius khẳng định hệ thống phòng không Arrow 3 sẽ giúp phòng không của Đức sẵn sàng cho tương lai. Đức hy vọng hệ thống Arrow
Ba có thể được bàn giao vào quý 4 năm 2025. Arrow 3 có thể đánh chặn tên lửa đạn đạo được bắn từ khoảng cách lên tới 2.400 km.
Hệ thống này do Tập đoàn Công nghiệp Hàng không Vũ trụ và Boeing hợp tác phát triển.
Mở rộng từ hệ thống vòm sắt vốn đánh chặn tên lửa tầm ngắn sang đánh chặn tên lửa tầm xa.
Phát huy các đầu đạn thông thường ở một độ cao đảm bảo an toàn.
Hệ thống này lần đầu tiên được triển khai tại một căn cứ không quân của Israel vào năm 2017.
Thụy Sĩ đang tăng cường triển khai thêm nhân sự cho lực lượng biên phòng.
Làm việc ở khu vực phía nam giáp với Italia.
Động thái này được coi là biện pháp chuẩn bị trước những nguy cơ.
Về làn sóng người di cư có thể tràn vào Thụy Sĩ trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tư pháp Elizabeth Baumer Schneider cho biết tình hình ở khu vực Ticino vẫn đang được kiểm soát.
Hiện Thụy Sĩ chưa nhận thấy dấu hiệu tình hình sẽ trở nên nghiêm trọng, nhưng không được phép chủ quan.
Vì vậy cần phải tăng cường thêm nhân sự cho hoạt động ở khu vực Ticino.
Theo bà Snyder, chỉ có 3% người di cư được xác định ở biên giới phía Nam nộp đơn xin tị nạn ở Thụy Sĩ.
Trong khi phần còn lại chỉ muốn đi qua đất nước.
Tuy nhiên, vấn đề hộ chiếu châu Âu với hệ thống tị nạn ở khu vực Schengen.
Cần phải được cải tổ để có thể ứng phó với các cuộc khủng hoảng.
Ngoài ra, Bộ trưởng Tư pháp Thụy Sĩ cũng cho rằng hiệp ước di cư mới của châu Âu mà Thụy Sĩ liên kết.
Sẽ cho phép phân bổ gánh nặng di cư một cách công bằng hơn.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Giá tiêu dùng ở Đức vẫn ở mức cao, nhưng tỷ lệ lạm phát đang tiếp tục có xu hướng giảm mạnh trong tháng 9 và đã xuống mức thấp nhất kể.
Từ khi cuộc xung đột Ukraine bùng phát vào năm ngoái.
Cục Thống kê Liên bang Đức công bố số liệu sơ bộ cho biết trong tháng 9, giá tiêu dùng chỉ tăng trung bình 4,5%.
So với cùng kỳ năm ngoái, sau khi đạt 6,1 trong tháng 8.
Mức lạm phát trong tháng 9 này là mức thấp nhất kể từ tháng 2 năm ngoái.
Tỷ lệ lạm phát cơ bản, không tính giá thực phẩm và năng lượng biến động mạnh, đã giảm từ 5,5% xuống 4,6.
Hiện tốc độ tăng giá năng lượng đã chậm lại đáng kể.
Tuy nhiên, phần lớn lý do khiến tỷ lệ lạm phát giảm lại do tác động từ các biện pháp trợ giá của chính phủ Đức hồi năm ngoái.
Ngân hàng Trung ương Đức dự báo lạm phát ở Đức có thể tiếp tục giảm trong năm nay.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng tỷ lệ lạm phát có thể giảm xuống dưới 2,5% vào cuối năm sau.
Mới đây, Indonesia chính thức ra thông báo cấm giao dịch hàng hóa trên các nền tảng truyền thông xã hội.
Bộ trưởng Thương mại Indonesia lý giải rằng động thái này là nhằm bảo vệ các nhà bán lẻ truyền thống.
Trong bối cảnh bán hàng trực tuyến của các công ty công nghệ lớn với việc giảm giá ở mức hủy diệt.
Được cho là gây tổn hại cho hàng triệu doanh nghiệp của nước này.
Đây là tin buồn đối với những người kinh doanh trên mạng xã hội tại Indonesia, đặc biệt là những người bán hàng trên TikTok.
Là người bán quần áo qua mạng xã hội TikTok, anh Fahmi Rido cho rằng vấn đề cạnh tranh không nằm ở mạng xã hội.
Mà nằm ở sản phẩm có thu hút được khách hàng hay không.
Anh Rido quan ngại rằng quy định mới có thể khiến doanh thu của anh sụt.
Giảm nghiêm trọng. Banyak UMKM yang mungkin mereka.
Rất nhiều doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa không thể thuê được cửa hàng.
Cửa hàng của họ có thể rất nhỏ hoặc không phù hợp nên họ phụ thuộc rất lớn vào TikTok.
Quy định mới sẽ cắt đứt nguồn thu của chúng tôi.
Không thể phủ nhận rằng sau Covid, nền kinh tế được một phần là bán hàng qua TikTok như thế này.
Với dân số hơn 270 triệu người, giá trị giao dịch thương mại điện tử tại Indonesia.
là gần năm mươi hai triệu đồng
Hai tỷ đô la Mỹ vào năm ngoái, 5% lượt giao dịch diễn ra trên TikTok.
Indonesia là một trong những thị trường lớn nhất thế giới của TikTok Shop.
Là thị trường đầu tiên thử nghiệm sàn thương mại điện tử của ứng dụng này.
Tuy nhiên, theo quy định mới, các nền tảng mạng xã hội không được phép thực hiện giao dịch trực tiếp.
Mà chỉ được quảng bá sản phẩm.
Phương tiện truyền thông xã hội phải hoàn toàn tách biệt.
Không thể kết hợp và biến truyền thông xã hội thành nền tảng thương mại.
Harus terpisah.
Quy định mới của Indonesia đã tạo thêm trở ngại đối với TikTok.
Vốn đã phải đối mặt với sự giám sát chặt chẽ ở Mỹ và các quốc gia khác.
Liên quan đến vấn đề bảo mật dữ liệu người dùng.
Thưa quý vị, từ dịp lễ Trung thu thế kỷ 19.
Người dân Tai Hang, Hồng Kông, Trung Quốc đã bắt đầu thực hiện tục múa rồng lửa.
Để ngăn chặn điều không may mắn ảnh hưởng đến ngôi làng của họ.
Hơn một thế kỷ sau đó, phong.
Tục này vẫn được duy trì, thậm chí đã lọt vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể quốc gia của Trung Quốc.
Trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng lắng nghe câu chuyện về việc gìn giữ phong tục múa rồng.
Nét văn hóa mang lại niềm tự hào cho người dân Tây Hang.
Xin kính chào tạm biệt.
Theo lời kể của người dân ở Tây Hang, Hồng Kông, Trung Quốc.
Tục múa rồng xuất phát từ câu chuyện dân gian kể về một lần nọ khi bị rét cắn.
Rồng đã đến tìm một vị thầy thuốc trong dân gian nhờ chữa cho.
Sau khi được người thầy thuốc tận tình chữa trị.
Rồng bèn trả ơn bằng cách múa một điệu để cầu mưa thuận gió hòa.
Sau này cứ đến dịp lễ Tết quan trọng.
Người dân thường tổ chức múa rồng để cầu nguyện niềm vui, hạnh phúc, mưa thuận gió hòa, làm ăn phát đạt.
Chúng tôi có sứ mệnh giữ cho điệu múa rồng lửa sống động.
Người dân nơi đây tự hào về truyền thống múa rồng trong Tết Trung thu.
Có từ thế kỷ 19.
Theo như truyền thuyết, đã giúp chấm dứt một bệnh dịch chết người.
Hiện nay phong tục này đã trở thành một nét văn hóa đặc sắc của Trung Quốc.
Ông Chan Tak Phai, chỉ huy trưởng của điệu múa rồng lửa Tây Hang.
Chính thức được vinh danh là người mang múa rồng lửa vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Được gọi một cách trìu mến là Phai Go hay anh Phai trong cộng đồng.
Ông đã biểu diễn múa lửa hơn 60 năm và là một trong số ít người Hồng Kông.
Quen thuộc với việc tạo hình rồng, múa rồng và các nghi lễ được tiến hành.
Trong sự kiện.
Người ta tin rằng múa rồng lửa được tạo ra vào thế kỷ 19 như một cách để cư dân Taihang.
Chống lại bệnh dịch đã tàn phá một ngôi làng nhỏ thời đó.
Mọi thứ ở Taihang đã diễn ra suôn sẻ kể từ đó.
Giờ chúng tôi muốn làm điều gì đó để duy trì và phát huy truyền thống này đến thế hệ mai sau.
Ý thức cộng đồng đóng một vai trò quan trọng trong việc bảo tồn sự kiện lịch sử này.
tây hàng là nơi của tất cả các người
Sinh sống của những người dân được mô tả là có tinh thần cộng đồng mạnh mẽ.
Bất chấp những thay đổi trong khu phố, mối quan hệ giữa những người hàng xóm vẫn luôn tốt đẹp.
Khi mọi người chuyển đến Taihang và trở thành một phần của cộng đồng.
Chúng tôi sẽ giới thiệu điệu múa rồng lửa cho họ và cho họ biết cách có thể tham gia.
Sự kiện này cũng chào đón sự tham gia của những cư dân khu.

Tục múa rồng cũng đã truyền cảm hứng cho mọi người chuyển đến sinh sống ở đây.
Và khiến họ cùng nhau tham gia trải nghiệm thường niên này.
Mối quan hệ tốt đẹp giữa những người dân Taihang là yếu tố quan trọng tiếp tục thúc đẩy sự kiện này.
Ngoài ra, tục múa rồng lửa tay hang đã lọt vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể quốc gia của Trung Quốc.
Sự công nhận phong tục này ở cấp quốc gia đã truyền cảm hứng cho nhiều người tham gia sự kiện hơn.